Thưa quý vị, Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương, quyết liệt hơn nữa việc đôn đốc, hỗ trợ địa phương đẩy nhanh tiêm vaccine phòng COVID-19, nhất là mũi 3, mũi 4 cho người từ 12 tuổi trở lên, tiêm đủ 2 mũi cho trẻ em từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi.
Đặc biệt là trước diễn biến khó lường của dịch COVID-19, nhất là việc xuất hiện biến chủng mới BA.5 của virus SARS-CoV-2 và đã xâm nhập vào Việt Nam làm tăng nguy cơ bùng phát dịch bệnh trở lại.
Chính vì vậy, việc tiêm vaccine mũi 3, mũi 4 vẫn là biện pháp cần thiết để bảo vệ bản thân và cộng đồng trong tình hình hiện nay. Người dân không nên chủ quan né tránh tiêm nhắc lại.
Liên quan đến việc tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 3, mũi 4, một số ý kiến trên mạng xã hội bày tỏ sự chủ quan khi cho rằng số ca mắc COVID-19 giảm, số ca nặng và tử vong ở mức thấp.
Đã mắc COVID-19 không đồng ý tiêm các mũi vaccine tiếp theo, khiến cho tình hình tiêm vaccine mũi 4 ở hầu hết các địa phương trên cả nước đều chững lại. Ngoài ra, thông tin tiêu cực về tác dụng phụ, biến chứng khi tiêm mũi 3 gây ảnh hưởng đến tâm lý, người dân e ngại không đồng ý tiêm mũi nhắc lại.
Thậm chí, hàng chục nghìn liều vaccine phòng COVID-19 tại tỉnh Đắk Lắk đã hết hạn sử dụng do người dân chủ quan và không chịu tiêm. Cư dân mạng cho rằng đây là tình trạng rất đáng lo ngại, vừa gây lãng phí, vừa tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng tới sức khỏe cộng đồng.

Việc tiêm vaccine mũi 3, 4 là hoàn toàn cần thiết.
Hình ảnh Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên đã tiến hành kiểm tra sức khỏe theo quy trình và tiêm mũi 4 cũng được cư dân mạng chia sẻ.
Xem đây là một trong những việc khích lệ tinh thần người dân tin tưởng các biện pháp chống dịch trong bối cảnh xuất hiện các loại biến chủng mới.
Tâm lý chủ quan trong giai đoạn hiện nay là rất nguy hiểm.
Bởi Việt Nam đã ghi nhận 3 ca nhiễm biến thể mới BA.5 tại Hà Nội, mà biến thể BA.4, BA.5 lây lan nhanh hơn BA.1, BA.
2 từ 10 đến 13%. Chúng ta muốn mở cửa càng sớm càng tốt, trẻ con được đến trường, mở cửa du lịch, thì chúng ta phải sử dụng công cụ để bảo vệ bản thân chúng ta, bảo vệ những người khác, đó là vaccine.
Tiêm vaccine như là một trách nhiệm với xã hội, trách nhiệm với chính mình, với cộng đồng.
Đó cũng là việc làm cần thiết nếu chúng ta muốn sống một cuộc sống bình thường.
Bình thường mới không có nghĩa là không cần vaccine phòng bệnh.
Đừng để mất cơ hội được bảo vệ liên tục, vì kháng thể trong người sẽ giảm dần theo thời gian.
Cơ thể sẽ mất khả năng miễn dịch, có thể mắc COVID-19 tái đi tái lại và sẽ bị nguy cơ cao nếu xuất hiện biến chủng mới có độc lực cao, gây bệnh nặng và có thể tử vong.
Hiện tại mỗi ngày Hà Nội ghi nhận trung bình 180 bệnh nhân mắc covid mười chín.
Vài tuần trở lại đây, số ca mắc COVID-19 nặng mà Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương tiếp nhận có xu hướng gia tăng.
Nhiều ý kiến của cư dân mạng cho rằng khả năng miễn dịch do vaccine cung cấp sẽ suy giảm theo thời gian.
Do đó, để bảo vệ sức khỏe của bản thân cũng như ngăn nguy cơ bùng dịch trở lại.
Người dân nên bảo đảm tiêm chủng đủ mũi nhắc lại theo kế hoạch tiêm chủng của địa phương.
Việc Bộ Y tế ra văn bản hỏa tốc gửi 9 bộ về tăng cường tiêm vaccine phòng COVID-19 cho quân nhân, cán bộ, công chức, viên chức, người lao động cũng được đánh giá là kịp thời.
Ngoài công tác thông tin truyền thông để người dân ủng hộ, tích cực tham gia tiêm vaccine phòng COVID-19 và tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Thủ tướng cũng giao Bộ Y tế bảo đảm cung ứng đầy đủ, kịp thời thuốc chữa bệnh, sinh phẩm, vật tư, trang thiết bị phục vụ khám chữa bệnh và cho công tác phòng chống dịch trên cả nước.
Tâm lý chủ quan, né tránh tiêm vaccine mũi 3, mũi 4 có thể sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe cộng đồng trong bối cảnh xuất hiện các biến thể mới.
Bạn và gia đình mình đã sẵn sàng để tiêm vaccine mũi 4. Hãy chia sẻ câu chuyện này với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.